Và ngay lúc này thì phóng viên Thu Thủy của chúng tôi cũng đã có mặt tại hiện trường của vụ cháy.
Và sẽ có những thông tin và những hình ảnh mới nhất về vụ cháy này gửi tới quý vị.
Vâng, xin chào trường quay. Hiện tại thì tôi đang có mặt tại hiện trường vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng vẫn đang khẩn trương các bước khám nghiệm hiện trường.
Và nhiều người dân tại đây cho biết thì khi đám cháy xảy ra thì lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để xử lý.
Tuy nhiên vì đường đi vào hiện trường nhỏ nên lực lượng chức năng đã phải dùng các biện pháp cũng như là cùng người dân hỗ trợ chữa cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả các bước cũng đã chuẩn bị xong, nhiều lực lượng đã có mặt tại đây.
Và để công tác khám nghiệm hiện trường được hiệu quả thì cũng huy động rất nhiều lực lượng để có thể có mặt tại hiện trường xử lý hậu quả của vụ cháy.

Cho dẹp hết đi về cho cô làm, các chú đi làm cho nó thông thoáng.